Do chịu sự chi phối của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Thời tiết miền Bắc trong ngày hôm nay tiếp tục nắng nhiều.
Tuy nhiên cường độ nắng nóng có xu hướng giảm hơn so với 24 giờ qua.
Từ đêm nay, bộ phận áp cao lục địa sẽ có quá trình dồn xuống.
Khiến toàn khu vực Bắc Bộ có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Do có mưa nên nền nhiệt đêm nay và ngày mai sẽ giảm xuống ở ngưỡng 21 ba 31 độ, nắng nóng chấm dứt.
Tại miền Trung cũng tương tự như ở Bắc Bộ.
Từ khoảng đêm nay mưa rào và rông sẽ xuất hiện tại khu vực Bắc Trung Bộ.
Sau đó lan xuống đến Trung Trung Bộ.
Đồng thời nắng nóng cũng chấm dứt hoàn toàn từ ngày mai trên cả hai khu vực này.
Với nền nhiệt giao động từ 23 đến 34 độ.
Phần còn lại thuộc Nam Trung Bộ có mưa rông vài nơi.
Với mức nhiệt giao động từ 24 đến 33 độ.
Lui xuống phía Nam, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Về chiều tối vẫn có mưa rông rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn ban ngày, hai khu vực này vẫn có nắng.
Có nơi nắng nóng với mức nhiệt cao nhất ngày mai.
Tại Tây Nguyên giao động từ 30 đến 33 độ.
Còn tại Nam Bộ từ 32 đến 35 độ.
Miền Đông Nam Bộ có nơi xấp xỉ 36 độ.
Đến với thời tiết trên biển, quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi.
Gió đông đến đông bắc cấp 4.
Cấp 5, phía Đông Bắc có lúc mạnh cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Nhiệt độ giao động từ 25 đến 32 độ.
Khu vực quần đảo Trường Sa có mưa rông rải rác.
Gió hướng Tây Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Với nhiệt độ từ 26 đến 32 độ.
Riêng ở phía đông, khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Hiện nay đang có áp thấp nhiệt đới gây gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Xuất hiện mưa rông gia tăng.
Khiến tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Cần đề phòng nguy cơ về lốc xoáy, gió giật mạnh.
Chủ các tàu thuyền lưu thông cần lưu ý.
Đề phòng và theo dõi sát các thông tin thời tiết.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Trong cơn rông đề phòng sấm sét và gió giật mạnh với nhiệt độ từ 22.